Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa phê duyệt chương trình chuyển đổi số đặt mục tiêu đến năm 2030.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành đô thị thông minh với sự đổi mới căn bản, toàn diện hoạt động của bộ máy chính quyền.
Đặc biệt là chuyển đổi số cũng giúp mang nhiều tiện lợi đến cho người dân, doanh nghiệp như giảm thủ tục hành chính.
Hay chỉ cần cung cấp thông tin một lần.
Đối với chương trình chuyển đổi số, thành phố đặt mục tiêu đến năm.
Hồ sơ giải quyết theo dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 đạt từ 50% trở lên.
Hồ sơ công việc tại cấp thành phố, 80% hồ sơ công việc tại cấp quận và 60% hồ sơ công việc tại cấp phường.
Được xử lý trên môi trường mạng.
Đến năm 2030, 100% dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 được cung cấp trên nhiều phương tiện truy cập khác.
Hồ sơ công việc ở cấp thành phố, 100% hồ sơ công việc ở cấp quận và 95% hồ sơ công việc ở cấp phường xử lý trên môi trường mạng.
Hình thành nền tảng dữ liệu của đô thị thông minh, phục vụ phát triển chính quyền số, kinh tế số và xã hội số.
Cập nhật kiến trúc chính quyền điện tử là kế hoạch tổng thể định hướng triển khai thống nhất.
Đồng bộ ứng dụng công nghệ thông tin trong các cơ quan nhà nước của thành phố.
Đáp ứng các mục tiêu chiến lược phát triển tp hcm thành đô thị thông minh.